Bệnh nhân nên đi thăm khám để được điều trị ngay khi có dấu hiệu của bệnh, để chủ động bảo vệ sức khỏe cho bản thân và gia đình.
Theo các bác sĩ khuyến cáo thì để phòng bệnh cúm, người dân cần phải bảo đảm vệ sinh cá nhân, che miệng khi hắt hơi, thường xuyên rửa tay với xà phòng và nước sạch, vệ sinh mũi họng hàng ngày bằng nước muối và giữ ấm cơ thể.
Và đặc biệt, đối với trẻ nhỏ khi có các triệu chứng như sốt cao liên tục, co giật, khó thở, thở nhanh, gia đình cần phải đưa trẻ đến cơ sở y tế để được thăm khám, điều trị kịp thời.